Chuyển sang phần tin quốc tế, Chủ tịch Ủy ban châu Âu EC Ursula von der Leyen ngày hôm nay đã đến thủ đô Kiev của Ukraine trong chuyến đi thứ năm của bà tới nước này kể từ khi xảy ra xung đột giữa Nga và Ukraine hồi tháng 2 năm ngoái.
Và đây cũng được xem là chuyến đi mang tính biểu tượng cho mối quan hệ giữa Ukraine, Liên minh châu Âu EU do trùng với ngày châu Âu, ngày đánh dấu sự ra đời và hình thành của EU.
Chủ tịch EC Ursula von der Leyen đã có cuộc gặp với Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky, trong đó hai bên thảo luận các vấn đề liên quan quá trình gia nhập EU của Ukraine.
Cũng như chiến lược của châu Âu trong kế hoạch tăng cường hỗ trợ quân sự và tài chính cho Kiev trong những năm tới.
Phát biểu họp báo sau cuộc gặp, Tổng thống Ukraine bày tỏ hy vọng hội nghị thượng đỉnh EU vào tháng 6 tới sẽ đạt bước tiến tích cực trong việc đánh giá tiến trình hội nhập của Kiev. На мою особисту думку, треба щось Російській Федерації.
Nhân dịp này, ông Zelensky cũng kêu gọi EU.
Có quyết định mạnh mẽ nhằm xóa bỏ các hạn chế thương mại mà một số nước láng giềng phương Tây của Ukraine đang áp đặt đối với nước này liên quan đến vấn đề trung chuyển và xuất khẩu ngũ cốc.
Hôm 2 tháng 5, Ủy ban châu Âu chính thức cấm Ukraine xuất khẩu ngũ cốc sang năm nước châu Âu nhằm bảo vệ các nhà sản xuất tại những nước này.
Lệnh cấm có hiệu lực đến ngày
5 tháng 6.